Tại trạm kiểm soát Liên hiệp cửa khẩu Nam Giang, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã tặng 4 tấn gạo và 200 thùng mì tôm cho hơn 200 hộ nghèo của các bản thuộc huyện Đắk Trưng, tỉnh Sê Công, Lào.
Số lương thực thực phẩm trên nhằm chia sẻ với bà con nhân dân các bản biên giới huyện Đắc Trưng, tỉnh Sê Công, Lào sớm vượt qua được giai đoạn đầy khó khăn vì dịch bệnh COVID-19.